Sáng nay 28 tháng 8, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam đã tổ chức lễ kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống.
Ngày 28 tháng 8 năm 1998, ngày 28 tháng 8 năm 2018 và đón nhận huân chương quân công hạng ba.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đến dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Để tăng cường hiệu lực quản lý nhà nước trong bảo vệ chủ quyền, quyền chủ quyền, quyền tài phán quốc gia.
và giữ gìn an ninh trật tự, an toàn trên biển.
Ngày 28 tháng 3 năm 1998, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 10 đã ban hành pháp lệnh số 4.
Pháp lệnh về lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Trên cơ sở đó, ngày 28 tháng 8 năm 1998, Bộ Quốc phòng đã thành lập Cục Cảnh sát Biển.
Tiền thân của Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển ngày nay.
Tròn 20 năm xây dựng và trưởng thành, trong bất kỳ hoàn cảnh, giai đoạn nào.
Các thế hệ cán bộ, chiến sĩ cảnh sát biển cũng luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Trước Đảng, Nhà nước, quân đội và nhân dân, phát huy ý chí tự lực, tự cường, đoàn kết, sáng tạo.
Bằng tinh thần dũng cảm, ý chí tiến công, bằng sức lực, trí tuệ và cả hy sinh xương máu.
Lực lượng cảnh sát biển đã lập nhiều chiến công, thành tích rất đáng tự hào.
Phát biểu tại buổi lễ, biểu dương những thành tích của lực lượng cảnh sát biển.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh trước tình hình thế giới và khu vực.
Được dự báo trong những năm tới là tiếp tục có những biến động phức tạp, khó lường.
Các hoạt động tranh chấp chủ quyền trên Biển Đông và các vùng biển trọng điểm của nước ta.
Vẫn tiềm ẩn những nhân tố gây mất ổn định.
Thì nhiệm vụ đấu tranh giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo đảm quốc phòng, an ninh và trật tự, an toàn xã hội còn nặng nề.
Thời cơ thuận lợi, đan xen với thách thức khó khăn.
Quốc hội tới đây sẽ xem xét thông qua Luật Cảnh sát biển Việt Nam tại kỳ họp thứ 6.
Và tại kỳ họp thứ 5 thì dự án luật này đã được Quốc hội thảo luận lần đầu tiên với sự đồng thuận rất cao.
Dự án luật thông qua sẽ có những quy định bảo đảm sự phù hợp hơn của pháp luật Việt Nam.
Với pháp luật quốc tế cũng như tình hình thực tiễn để tạo ra những thuận lợi cho lực lượng cảnh sát biển.
Thực hiện chức năng, nhiệm vụ của mình trong việc bảo vệ.
quyền chủ quyền quyền chủ quyền quyền chủ quyền quyền chủ quyền quyền chủ quyền quyền chủ quyền
Tài phán quốc gia trên biển bằng biện pháp pháp luật, bảo vệ tài nguyên môi trường, lợi ích quốc gia dân tộc.
Bảo vệ tài sản nhà nước, tính mạng và tài sản của công dân, nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự, an toàn, hòa bình và ổn định của vùng biển Tổ quốc ta.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát biển Việt Nam sẽ vượt qua.
Mọi khó khăn thử thách, quyết tâm làm nên nhiều kết quả và thành tích trên chặng đường phát triển mới.
Để xây dựng lực lượng cảnh sát biển Việt Nam cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, có tính chuyên nghiệp.
Xứng đáng là lực lượng vũ trang nhân dân anh hùng, là lực lượng chuyên trách của nhà nước.
Làm nòng cốt thực thi pháp luật và bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự, an toàn trên biển.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã trao huân chương.
Quân công hạng ba cho Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.